Công an tỉnh Quảng Ninh vừa điều tra khám phá nhanh và bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Văn Huy.
Trú tại thành phố Hạ Long và Trần Văn Lương, chú tại tỉnh Nam Định về hành vi hủy hoại tài sản giá trị lớn.
Trước đó vào các ngày 26 tháng 2 và mùng 4 tháng 3 tại khu công nghiệp Cái Lân, thành phố Hạ Long.
Xảy ra 4 vụ cháy máy xúc lật. Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã làm rõ, bắt hai đối tượng.
Về hành vi hủy hoại tài sản gồm Nguyễn Văn Huy và Trần Văn Lương là nhân viên tổ bốc xếp hàng hóa.
Tại cảng Cái Lân. Qua đấu tranh, Huy khai nhận do một số công ty tại cảng mua máy xúc lật để tự thực hiện.
Các công việc trước đây hay thuê tổ bốc xếp, dẫn đến khối lượng công việc của tổ bốc xếp bị giảm đi đáng kể.
Ảnh hưởng tới tiền lương của những công nhân trong tổ nên đã nảy sinh ý định đốt các máy xúc lật.